Thưa quý vị, mưa lũ bất thường miền Trung còn chưa chấm dứt.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai đã phát động thêm thông báo về nguy cơ bão mạnh ngoài Biển Đông.
Theo đó, khoảng từ mùng 7 đến mùng 8 tháng 4, có khả năng xuất hiện áp thấp nhiệt đới trên biển.
Vùng biển phía Nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông Philippines đi vào vùng biển này.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa cho biết.
Theo thông tin tham khảo từ các cơ quan dự báo quốc tế, Windy, Ventusky.
Khoảng từ ngày mùng 7 đến mùng 8 tháng 4, có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới trên vùng biển.
Phía Nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông.
Đây là tình huống bất thường, có thể xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão sớm hơn so với quy luật hàng năm.
Nhằm chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xảy ra, tránh tâm lý chủ quan.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo của các cơ quan dự báo trong nước và quốc tế về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xuất hiện trong thời gian tới.
Các cơ quan thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch.
Xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quý vị thân mến, biến đổi khí hậu đã làm xoay chuyển thời điểm bão lũ xuất hiện.
Gây thiệt hại nhiều về cả người và của, làm cho cuộc sống của người dân chồng chất thêm những khó khăn.
Chúng tôi mong rằng những biện pháp khắc phục hậu quả thiên tai bất thường của miền Trung sẽ sớm được đưa ra.
Đồng thời cũng hy vọng đợt bão sắp tới tại Biển Đông sẽ không mang đến cho chúng ta những thiệt hại nào khác.
Trong ngày 3 tháng 4, do nước lũ cuốn xiết, miền Trung đã ghi nhận hai người thiệt mạng.
Cả hai nạn nhân trước khi ngã xuống dòng nước lạnh lẽo đều là những người con, người mẹ yêu thương của gia đình.
Chiều mùng 3 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị xác nhận vừa tìm thấy chị LTGQ, 32 tuổi.
Trú tại xã Hải Định, huyện Hải Lăng.
Đã qua đời vì bị nước lũ cuốn trôi sau 2 ngày mất tích.
Hiện chị Quy đã được bàn giao cho gia đình đưa về mai táng.
Trước đó vào sáng mùng 2 tháng 4, chị Quy về thăm nhà mẹ đẻ ở thôn Thiện Đông cùng xã.
Chị Quy có thể ở lại nhà mẹ đẻ ở thôn Thiện Đồng, nơi có địa hình cao hơn.
Nhưng vì con nhỏ khóc nên chị Quy đã vượt lũ để về chăm con.
Trước khi về nhà, chị Quy mua một thùng mì tôm buộc sau chiếc xe đạp để mang về dự.
Chữ cho gia đình ăn, phòng khi lũ lụt kéo dài.
Nhận được tin báo từ người dân nghi chị Quy mất tích ở tuyến đường liên thôn của xã Hải Định.
Ubnd xã đã huy động dân quân, công an tổ chức tìm kiếm.
Đến 12 giờ ngày 3 tháng 4, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy chị Quy tại khu vực đê Mai Lĩnh, cách vị trí nghi mất tích khoảng 1 km.
Thời điểm mất tích, chị Quy đi qua đoạn đường ngập nước lũ, có mưa to gió lớn.
Đây là trường hợp thiệt mạng đầu tiên ở Quảng Trị trong đợt mưa lũ trái mùa vừa qua.
Cùng ngày, tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, địa phương đã tìm thấy chị Lê Thị P, trú tại xã Phong Trường, huyện Phong Điền.
Trước đó chị P đi chợ bằng xe máy cùng với em gái.
Khi đi qua đoạn đường thuộc thôn Nhất Phong, do nước lũ ngập sâu, chảy mạnh và gió to nên cả hai bị ngã xe máy rơi xuống nước.
Ngay khi phát hiện, người dân đang bùa lưới gần đó đã lao xuống nước.
Lũ cứu hai người nhưng chỉ cứu được người em, còn chị P mất tích.
Đến gần trưa, chị P được tìm thấy và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Được biết, chị P vừa sinh con nhỏ, gia đình thuộc diện khó khăn nên các cấp trên địa bàn xã Phong Trường đang kêu gọi hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Thưa quý vị, mới đây, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài cho biết.
Đang đề xuất mời những chuyên gia đồng hành cùng miền Trung nghiên cứu giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong sản xuất nông nghiệp, tránh thiệt hại do mưa lũ.
Ngày 3 tháng 4, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài và Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Quảng Trị Hà Sĩ Đồng.
Đi kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Theo ông Hà Sĩ Đồng, để khắc phục khẩn cấp hậu quả mưa lũ, UBND tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan xây dựng phương án, đề xuất các giải pháp kỹ thuật.
Nhằm khắc phục diện tích sản xuất nông nghiệp vụ đông xuân 2021-2022 bị ngập úng, rạp đổ để hạn chế tối đa thiệt hại cho người dân.
Đồng thời, chỉ đạo các địa phương khẩn trương huy động lực lượng, phương tiện, vật tư trang thiết bị.
Để triển khai gia cố, tôn cao bờ đê, bao ngăn lũ nhằm bảo vệ tối đa các diện tích gieo trồng chưa bị ngập.
Hàn gắn, khắc phục tạm thời các tuyến kênh mương nội đồng bị hư hỏng để bảo vệ và phục hồi sản xuất mùa vụ sắp tới.
Theo ông Đồng, trước mắt tỉnh sẽ đề xuất Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Hỗ trợ về giống cây trồng vật nuôi để phục hồi sản xuất, bố trí kinh phí để khắc phục khẩn cấp hậu quả mưa lũ.
Cho các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu về thủy lợi giao thông bị hư hỏng.
Về lâu dài, tỉnh đề nghị Trung ương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ nguồn kinh phí giúp tỉnh khắc phục cơ sở hạ tầng bị thiệt hại.
Trong các đợt thiên tai, có các phương án, kịch bản ứng phó với các diễn biến thời tiết cực đoan, dị thường và có tính lịch sử.
Tại chuyến kiểm tra, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài cho rằng.
Diễn biến thất thường của thời tiết lần này gây thiệt hại lớn cho miền Trung.
Để khắc phục, trước mắt, tỉnh cần lưu ý những khu vực còn có thể bảo vệ được sản xuất cho vụ mùa.
Thì thực hiện bơm tát, chăm sóc cây trồng ngay sau khi nước rút.
Những khu vực ngập sâu cần xác định tập trung cho mùa vụ tới.
Trong đó lưu ý công tác bảo vệ tài sản, tính mạng của người dân mùa mưa lũ.
Theo ông Hoài, phía Tổng cục đang có những đề xuất mời các nhà khoa học.
Chuyên gia đồng hành cùng các tỉnh miền Trung để nghiên cứu giải pháp hỗ trợ vùng ngập, vùng biển.
Và sẽ tính toán phương án chuyển đổi công trình tưới tiêu, cắt lũ, hạ tầng giao thông.
Thích ứng với giai đoạn biến đổi khí hậu hiện nay.
Cùng với đó sẽ có những giải pháp mang tính căn cơ, đồng bộ.
Từ trung ương đến địa phương một cách bền vững, lâu dài.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện mưa lớn bất thường.
Trong đó có thành phố Tam Kỳ.
Lo sợ ảnh hưởng đến sự an toàn của người dân cũng như du khách đến tham quan.
Nên Ủy ban nhân dân Tam Kỳ đã quyết định tạm dừng lễ hội mùa hoa xưa 2022.
Trưa ngày 3 tháng 4, lãnh đạo thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam thông tin.
Theo kế hoạch, lễ hội hoa xưa năm 2022 sẽ chính thức diễn ra vào ngày 5.
Với 21 sự kiện đặc sắc.
Nhưng do thời tiết trên địa bàn xuất hiện mưa lớn bất thường.
Làm ảnh hưởng đến công tác chuẩn bị lễ hội cũng như trang trí.
Đặc biệt là du khách tham quan lễ hội sẽ khó khăn.
Nên thành phố đã quyết định tạm dừng lễ hội hoa xưa 2022.
Vị lãnh đạo này thông tin, do tình hình mưa lũ, phương tiện chuyển đến khó khăn.
Nếu tổ chức lễ hội sẽ gây khó khăn về mọi mặt, nhất là độ an toàn.
Nên thành phố quyết định tạm dừng lễ khai mạc vào ngày năm.
Ngay trong chiều mùng 3 tháng 4,
và sớm có thông báo về lễ khai bạc
Sớm có thông báo cụ thể về thời gian tổ chức lại lễ hội.
Sau khi thời tiết trên địa bàn thuận lợi hết mưa lũ.
Trước đó theo kế hoạch, UBND thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2022.
Ubnd thành phố Tam Kỳ tổ chức lễ hội hoa xưa 2022.
Và chính thức khai mạc vào ngày năm.
Được biết, toàn thành phố với gần 5.000 cây sưa hoa vàng.
Đang vào mùa khoe sắc trên khắp các nẻo đường.
Đặc biệt là ở vườn Cừa, làng.
Thái Hương Trà, phường Hòa Hương.
Nơi đây có hàng xưa và vườn cửa cổ thụ gần 300 năm tuổi.
Hoa xưa rát vàng khắp lối đi.
Và soi bóng nước bên bờ sông Tam Kỳ.
Loài hoa đặc trưng này thường nở vào tháng 3 âm lịch hàng năm.
Hoa nở 3 đợt, mỗi đợt cách nhau 7 đến 10 ngày.
Thời gian nở của hoa sưa rất ngắn, từ 2 đến 3 ngày.
Tuy nhiên đến 30 tháng 4 năm nào.
Hoa cũng nở vàng rực rỡ khắp thành phố Tam Kỳ.
Từ đường phố đến làng quê.